Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Đức Hoàng.
Tạm trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn về tội trộm cắp tài sản, tuyên phạt bản án là 12 năm tù giam.
Vào khuya ngày 11 tháng 5 năm 2021, Hoàng đã đột nhập vào một tiệm vàng ở phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Cậy phá tủ kính, lấy trộm toàn bộ số vàng trong cửa hàng.
Để tránh bị gia chủ phát hiện, Hoàng đã khóa trái cửa phòng ngủ của vợ chồng chủ hiệu vàng.
Số vàng trộm được đối tượng đem giấu tại nơi thuê trọ ở cùng địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào đêm ngày 16 tháng 5 năm 2021, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Đức Hoàng.
Và thu hồi toàn bộ số vàng bị trộm cắp.
Qua giám định, tổng cộng tăng vật của vụ trộm là hơn 5,8 kg vàng nữ trang trị giá hơn 3 tỷ đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé